Tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức hội nghị công bố kết quả đánh giá hiện trạng môi trường biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, giáo sư tiến sĩ Mai Trọng Nhuận, Đại học Quốc gia Hà Nội và nhóm chuyên gia thực hiện đã công bố báo cáo kết quả đánh giá hiện trạng môi trường biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế sau sự cố thủy hải sản chết hàng loạt vào tháng 4 vừa qua.
Theo đó, kết quả đánh giá đến thời điểm hiện nay cho thấy chất lượng môi trường nước biển và trầm tích biển tại các khu vực được quan trắc đã nằm trong giới hạn quy định theo quy chuẩn Việt Nam 10 về môi trường năm 2015 của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đặt quy chuẩn đối với vùng bãi tắm, thể thao dưới nước, nuôi trồng thủy hải sản và bảo tồn thủy sinh.
Tại các khu vực cách bờ 1,5 km thuộc Sơn Dương, tỉnh Hà Tĩnh, diện tích khoảng 300 km vuông, cửa Nhật Lệ, tỉnh Quảng Bình, diện tích khoảng 330 km vuông, Hòn Sơn Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế, diện tích khoảng 160 km vuông.
Do chịu tác động của dòng xoáy cục bộ, có một số thông số môi trường cao hơn so với các khu vực khác, nhưng vẫn nằm trong giới hạn cho phép, cần tiếp tục được quan trắc và giám sát chặt chẽ thường xuyên.
Với sự kiểm soát chặt chẽ các nguồn phát thải từ công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng nghiệp Formosa Hà Tĩnh và do cơ chế làm sạch tự nhiên của môi trường, hàm lượng các chất ô nhiễm từ sự cố môi trường đang có xu hướng giảm theo thời gian.
Hệ sinh thái rạn san hô, cỏ biển và nguồn lợi hải sản ở khu vực sau những tác động của sự cố môi trường bị suy thoái mạnh về cả đa dạng sinh học và quy mô, nay đã bắt đầu có dấu hiệu hồi phục tích cực.
Về chất lượng thủy hải sản đánh bắt, theo số liệu giám sát của Bộ Y tế, từ 28 tháng 4 đến mùng 8 tháng 8 năm 2016, kết quả kiểm nghiệm đánh giá mức độ an toàn của các mẫu thủy hải sản lấy tại 4 tỉnh miền Trung cho thấy hàm lượng một số chất ô nhiễm trong thủy hải sản đã giảm dần theo thời gian.
Trong thời gian tới, Bộ Y tế sẽ phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thực hiện giám sát thủy hải sản đánh bắt tại các vùng biển an toàn đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố.
Để tiếp tục theo dõi đánh giá diễn biến chất lượng môi trường biển ven bờ khu vực miền Trung, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ tiếp tục các hoạt động quan trắc, giám sát môi trường biển, đặc biệt giám sát chặt chẽ nguồn phát thải từ công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Kết nối dữ liệu, xây dựng hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu và các ứng dụng công nghệ hiện đại trong giám sát, cảnh báo ô nhiễm môi trường biển.